Trước thông tin xuất hiện người nhiễm virus corona tại Hải Phòng là không chính xác.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã đi kiểm tra rà soát công tác triển khai phòng chống dịch viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Theo báo cáo của Công an thành phố Hải Phòng, từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 1.
Có hơn 3.000 người Trung Quốc ở Hải Phòng là nhân viên của các doanh nghiệp về Trung Quốc ăn Tết.
Trong đó có 23 người quê ở thành phố Vũ Hán.
Cho đến thời điểm hiện nay, số người Trung Quốc về quê ăn Tết đều chưa trở lại Hải Phòng.
Mặt khác, trong dịp Tết này, số lượng khách du lịch Trung Quốc mới đến Hải Phòng vẫn duy trì ổn định.
Tập trung chủ yếu tại khu du lịch Cát Bà và các quận huyện như Thủy Nguyên, An Dương, Ngô Quyền.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng yêu cầu ngành y tế sớm trình Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt kế hoạch ứng phó các tình huống khi xảy ra dịch.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện ban hành kế hoạch triển khai tại địa phương ngay trong ngày 29 tháng 1.